Công an huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đang tiến hành khám xét nơi ở của ông Phan Mạnh Chi.
Sinh năm 1980, trú tại thị trấn Quy Đạt, huyện Minh Hóa, là phóng viên thường trú tạp chí.
Ngày Mới Online, cơ quan của Hội Người Cao tuổi Việt Nam để làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó, ông Chi đã bị công an huyện Minh Hóa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Bốn tháng về hành vi cưỡng đoạt tài sản đối với ông Đinh Tiến Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tuyên Hóa.
Tỉnh Quảng Bình. Theo hồ sơ ban đầu của cơ quan công an, được biết ông Đinh Tiến Dũng đang được cơ quan.
Chức năng liên quan làm quy trình để bổ nhiệm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Phan Mạnh Chi đã tìm đến ông Dũng làm việc và cho rằng ông Dũng có sai phạm về đất đai.
Ngày 1 tháng 5 năm 2022, Chi đề nghị ông Dũng phải chuyển 300 triệu đồng để Chi đưa cho lãnh đạo.
Tòa soạn khỏi bị đăng bài. Ông Dũng khẳng định với Chi là những sai phạm mà Chi nói không có cơ sở.
Và ông cũng đã khắc phục xong thiếu sót trong quá trình làm việc.
Được lãnh đạo cấp trên thống nhất đồng ý bổ nhiệm ông làm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Nhưng trong gần 10 ngày liên tục, Chi vẫn liên lạc thường xuyên với ông Dũng để đòi 300 triệu đồng.
Do lo lắng ảnh hưởng đến uy tín, danh dự và công việc nên ông Dũng đã hẹn với Chi là sẽ đưa tiền cho Chi vào ngày 10 tháng 5.
Đến ngày 11 tháng 5, ông Dũng hẹn gặp Chi và nói chưa có tiền nên Chi đi về.
Trước sức ép việc đòi tiền của Chi, ông Dũng đã làm đơn trình báo cơ quan công an giải quyết vụ việc.
Tại tỉnh Tây Ninh, công an xã.
Cầu Khởi vừa bàn giao 5 đối tượng cùng tang vật trong vụ đánh bạc ở xã Cầu Khởi.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dương Minh Châu điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó, công an xã Cầu Khởi, huyện Dương Minh Châu đã bắt quả tang tụ điểm đá gà qua mạng.
Tại quán nước giải khát của ông Huỳnh Văn Sự ở ấp Khởi Nghĩa, xã Khởi Cầu, huyện Dương Minh Châu.
Tại thời điểm này, đối tượng Nguyễn Văn Đâu, tên thường gọi là Miêm.
Đang tổ chức cho các đối tượng tham gia cá cược qua mạng.
Mỗi trận cá cược từ 2 đến 8 triệu đồng. Đâu cùng năm đối tượng khác đã bị bắt giữ cùng trên 60 triệu đồng.
Ba điện thoại thông minh và một số tăng vật có liên quan.
Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài, bị cáo Lý Quang Huy sinh năm một nghìn.
Trú tại xã Bằng Vân, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, trong tháng 6 năm 2020.
Lý Quang Huy đã bố trí sắp xếp dẫn đường cho Hoàng Văn Hoan, Nông Văn Hùng ở cùng huyện Ngân Sơn.
Và Ngôn Dương Anh ở huyện Ba Bể trốn sang Trung Quốc làm thuê.
Sau đó cơ quan chức năng Trung Quốc đã bắt giữ.
Đến ngày 16 tháng 5 năm 2021, cả bốn người trong đó có Huy.
Được cơ quan chức năng Trung Quốc trao trả tại cửa khẩu Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lý Quang Huy 24 tháng tù.
Về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài nhưng cho hưởng án treo, thời gian thử thách là 48 tháng kể từ ngày tuyên án. Thưa quý vị, ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 đang đến gần, cũng là ngày trở về của các phạm nhân biết hối cải, có ý chí vươn lên và cải tạo tốt. Hơn ai hết, họ đều mong muốn ngày trở về sẽ được người thân, cộng đồng cảm thông chia sẻ, dang rộng vòng tay đón nhận, giúp đỡ để có.
thời gian thử thách là bốn mươi tám tháng kể từ ngày tuyên án
Những ngày tháng sau cánh cửa song sát nhà giam để trả giá cho sai lầm của bản thân trong quá khứ.
Là quãng thời gian quý giá để nhìn lại giá trị, lẽ phải của cuộc sống.
Và giờ đây, khi biết mình có tên trong danh sách những phạm nhân được đặc xá dịp Quốc khánh.
Lê Thị Kim Phương không khỏi bồi hồi xúc động.
Thời điểm bị truy tố về tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Phương đang là công chức văn phòng.
Chỉ vì lòng tham mà phải trả giá bằng bản án 1 năm tù. Nhớ lại ngày đầu tiên tôi mới đến trại tạm giam thì trong tâm trạng và tâm lý của tôi là không ổn định, tôi lo sợ rất là nhiều điều và bên cạnh đó tôi rất là đau khổ vì phải xa nhà, xa gia đình của tôi trong một khoảng thời gian. Nhưng mà khi đến với trại tạm giam thì
Tôi được cán bộ cũng là tận tình giúp đỡ rồi động viên, cho nên từ đó tôi an tâm tư tưởng, tôi cũng ăn năn hối cải việc mình làm là cái lỗi lầm của tôi.
Từ đó tôi cố gắng học tập, lao động để được sự khoan hồng của pháp luật.
Ngoài phạm nhân Lê Thị Kim Phương, còn 8 trường hợp nữa cũng được đề nghị xét đặc xá trong dịp Quốc khánh năm nay.
Ngay sau khi có quyết định đặc xá của Chủ tịch nước và các hướng dẫn của Hội đồng tư vấn đặc xá.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã thành lập hội đồng xét đề nghị đặc xá.
Tổ chức tuyên truyền phổ biến đến từng phạm nhân và cán bộ quản giáo.
Niêm yết công khai đến từng buồng giam để các phạm nhân nắm bắt được chủ trương.
Từ đó soi xét bản thân, đồng thời trang bị cho các phạm nhân những kiến thức.
Kỹ năng sống cơ bản để khi trở về cộng đồng trở thành công dân có ích cho gia đình và xã hội.
Ngoài cái việc chăm lo chế độ chính sách thì cũng phải quan tâm tới cái hoàn cảnh của mỗi người.
Để mình có cái sự động viên, chia sẻ.
Động viên chia sẻ là tạo mọi cái.
Điều kiện để tạo một điều kiện cho phép.
Trong khuôn khổ cho phép.
Để họ cảm thấy là có một cái môi trường nó tốt.
Môi trường tốt, nó thoải mái.
Để thi đua với nhau là cải tạo tốt.
Cán bộ quản giáo cũng như là vừa là người thầy.
Vừa là cái người bạn đồng hành với phạm nhân trong suốt cái quá trình chấp hành án tại trại. Đặc xá là chủ trương lớn của Đảng.
Nhà nước thể hiện tính nhân văn, nhân đạo, khoan hồng đối với người phạm tội.
Để họ sớm trở về đoàn tụ với gia đình, làm lại cuộc đời.
Để chuẩn bị hành trang ngày trở về tái hòa nhập cộng đồng cho các phạm nhân.
Trại tạm giam Công an tỉnh Bạc Liêu đã và đang tổ chức nhiều hoạt động tư vấn cho các phạm nhân.
Giúp họ có kiến thức cơ bản sau thời gian dài cách ly với xã hội.
Qua đây cũng giáo dục cho các phạm nhân chưa đủ tiêu chuẩn được đề nghị đặc xá.
Để họ yên tâm cải tạo, cố gắng phấn đấu, lao động, học tập, chấp hành tốt nội quy trại giam.
Nỗ lực để một ngày không xa, họ cũng có được niềm vui này.
Thưa quý vị, tuy dịch Covid-19 đang có xu hướng gia tăng trở lại.
Thế nhưng rất nhiều người lại mang tâm lý khá thờ ơ với dịch bệnh.
Cho rằng COVID-19 như bệnh cúm thông thường và đã tiêm vaccine thì không cần phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tại thành phố Đà Nẵng, những ngày gần đây, số ca mắc trung bình đã lên đến hơn 3.000 ca một ngày.
Hiện nay tiêm vaccine và mang khẩu trang sát khuẩn ở nơi đông người là những giải pháp cơ bản để phòng ngừa dịch Covid-19.
Thế nhưng rất nhiều người đã không còn giữ thói quen này.
Cho rằng dịch bệnh đã được kiểm soát, Covid-19 chỉ như cảm cúm thông thường.
Cộng với việc đã tiêm vaccine, nhiều người có tâm lý chủ quan trong việc phòng chống dịch.
Hiện nay số ca mắc Covid-19 đang gia tăng trở lại.
Những ngày gần đây liên tục ghi nhận hơn 3.000 ca mắc mới mỗi ngày.
Số ca chuyển nặng cũng nhiều hơn.
Thế nhưng người dân lại khá thờ ơ.
Chủ quan với dịch bệnh, đặc biệt là tại các nơi công cộng.
Những biện pháp phòng chống dịch dường như không còn được quan tâm nữa.
Kính thưa quý vị và các bạn, ngay phía sau lưng tôi là buồng sát khuẩn tự động.
Được đặt ngay lối ra vào của chợ An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Thế nhưng theo như ghi nhận thì người dân đã không còn mấy mặn mà với chức năng của bồn sát khuẩn này.
Bên cạnh đó, nhiều người còn cho rằng việc đã tiêm hai mũi vaccine.
Cộng với việc đã từng mắc Covid-19 thì không cần tiêm mũi 3 4.
Cũng không.
Người cho rằng cuộc chiến với dịch bệnh đã chấm dứt.
Cuộc sống đang bình thường trở lại nên xuất hiện tâm lý không muốn tiêm nhắc lại.
Điều này đang khiến cho dịch Covid-19 có nguy cơ bùng phát và lây lan trở lại.
Liên tiếp xảy ra nhiều vụ việc giả danh cơ quan công an gọi điện thoại để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không phải là số tiền vài chục, vài trăm triệu đồng mà có người nhẹ dạ.
Hàng tỷ đồng.
Thủ đoạn này tuy không mới thế nhưng vẫn được các đối tượng sử dụng.
Và số nạn nhân sập bẫy thì cũng vẫn tiếp tục gia tăng.
Cần phải làm gì để phòng ngừa, ngăn chặn hoạt động của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản?
Thông qua mạng viễn thông, mạng internet.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ là những phân tích từ Trung tá Tiến sĩ Nguyễn Thị Thanh Thùy.
Phó trưởng khoa luật Học viện An ninh Nhân dân.
Vâng, trước khi đến với cuộc trao đổi thì mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi.
Các đối tượng thường tự xưng là công an đang điều tra vụ án.
Và phát hiện bị hại có liên quan tới các đường dây tội phạm.
Sau đó liên tục đe dọa sẽ bị khởi tố bắt giam, khiến nạn nhân hoảng sợ.
Và cuối cùng yêu cầu nạn nhân làm theo hướng dẫn chuyển tiền vào tài khoản.
Tôi từ trước đến nay không liên quan đến pháp luật.
Do đối tượng thường xuyên điện thoại vào số máy của tôi và đe dọa tôi. Do vậy.
Mà tôi quá.
làm theo yêu cầu của bọn chúng và có bao nhiêu tiền tôi đẩy vào tài khoản của tôi hết
Và có bao nhiêu tiền là tôi đẩy vào tài khoản của tôi hết, và sau 15-20 phút thì tiền trong tài khoản của tôi đã bị mất hết, không còn.
Nạn nhân chuyển hàng tỷ đồng cho các đối tượng.
Các đối tượng cũng đang sử dụng thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn.
Thay đổi phương thức, yêu cầu nạn nhân tải ứng dụng giả mạo Bộ Công an để phục vụ điều tra.
Sau khi đăng nhập tài khoản làm theo hướng dẫn.
Một nạn nhân tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Phát hiện tài khoản ngân hàng bị mất gần 2 tỷ đồng.
Vâng, trở lại với khách mời của vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Rõ ràng là thủ đoạn mạo danh cơ quan công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản không hề mới.
Thế nhưng cho đến nay thì vẫn ghi nhận liên tiếp các vụ việc.
Đâu là nguyên nhân của tình trạng này?
Trung tá tiến sĩ Nguyễn Thị Thanh Thùy, Phó trưởng khoa luật Học viện An ninh Nhân dân.
Sẽ phân tích cụ thể ngay sau đây. Vâng, có thể thấy rằng là cái vụ việc giả danh công an để mà lừa đảo người dân thông qua mạng xã hội, mạng internet là nó đã xảy ra một thời gian khá là dài rồi.
Cơ quan báo chí cũng như là các lực lượng chức năng đã cảnh báo rất nhiều.
Nhưng mà người dân hiện nay có thể thấy rằng là vẫn bị mắc bẫy của các đối tượng.
Và thậm chí cái thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Thì phải thấy rằng là vẫn còn những người nhẹ dạ cả tin.
Vẫn còn những người mà vẫn thiếu thông tin liên quan đến việc cảnh báo.
Của các cơ quan chức năng cũng như là truyền thông về những vụ việc lừa đảo tương tự.
Thì nó vẫn còn những nạn nhân vẫn có thể tiếp tục xảy ra.
Bởi vì rõ ràng là các đối tượng khi mà nó không mất nhiều thời gian.
Lại cái tính ẩn danh rất là lớn trên mạng xã hội như vậy.
Việc truy tìm ra các đối tượng này không phải việc dễ.
Thì cũng không có đối tượng nào nó phải dừng lại cái hành vi của mình.
Để mà lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thế do đó thì các đối tượng vẫn tiếp tục những cái thủ đoạn của mình.
Mà lại ngày càng tinh vi hơn với những cái chiêu thức mới.
Do đó thì đã rất nhiều người dân vẫn tiếp tục mắc bẫy của các đối tượng này.
Một mặt khác thì cũng có thể thấy rằng là những cái khó khăn thuộc về các lực lượng chức năng.
Trong vấn đề là tìm ra các đối tượng này để mà xử lý theo đúng các quy định của pháp luật.
Nó vẫn còn gặp rất là nhiều những cái trở ngại.
Chính vì vậy mà nó giảm đi đáng kể cái hiệu quả trong cái vấn đề ngăn chặn các cái đối tượng phạm tội này.
Với cái ý nghĩa đó là việc trừng trị cũng như là răn đe các đối tượng khác.
Do đó các đối tượng có lẽ là vẫn còn đang yên tâm về vấn đề là.
Cái ẩn danh của mình nó vẫn là khá an toàn khi các đối tượng thực hiện cái hành vi phạm tội.
Các cơ quan chức năng cần phải có những giải pháp như thế nào để đấu tranh?
Và quan trọng hơn là phòng ngừa hiệu quả hoạt động của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua mạng viễn thông, mạng internet.
Tiếp tục với những phân tích của Trung tá Tiến sĩ Nguyễn Thị Thanh Thủy.
Về phía cơ quan công an thì tiếp tục phải thực hiện việc tuần tra thường xuyên.
Trên cái nền tảng mạng xã hội cũng như là mạng internet nói chung.
Để từ đó mà phát hiện kịp thời đối với những cái đối tượng mà những cái tài khoản.
Mà thực hiện những cái hoạt động mà chuyên lừa đảo để mà chiếm đoạt tài sản.
Để mà từ đó truy nguyên ra các đối tượng này xử lý một cách nghiêm minh trước pháp luật.
Người dân thì cần thiết phải có một cái sự nhận diện đúng đắn.
Về những cái vấn đề đang diễn ra hiện nay.
Về cái nguy cơ mình có thể trở thành nạn nhân của việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng cách đó là mình rất cẩn trọng trong vấn đề bảo vệ thông tin của mình.
Không đưa lên mạng xã hội, mạng internet những cái thông tin như là căn cước công dân.
Số điện thoại rồi những cái tài khoản ngân hàng hay là địa chỉ nhà riêng của mình.
Thì đó chính là những cái cơ sở để cho các đối tượng có thể làm giả giấy tờ.
Rồi là có thể lộ lọt những cái thông tin để các đối tượng có thể lừa đảo chiếm đoạt tài sản của mình sau này.
Ngoài ra thì cần phải nhận thức rất rõ rằng là dù các đối tượng có thể thay đổi những cái nội dung câu chuyện.
Có thể lúc là người này, lúc là người khác, lúc là cán bộ công an, lúc là viện kiểm sát.
Hay là cái nội dung câu chuyện liên quan đến vấn đề là nạn nhân này có liên quan đến cái hoạt động phạm tội.
Hay là những cái vi phạm pháp luật khác.
Thì trong trường hợp này người dân phải hết sức tỉnh táo.
Đó là những cái nhận diện hết sức quen thuộc.
Và cuối cùng đi đến cái mấu chốt để người dân nhận ra.
Đó chính là các đối tượng sẽ luôn luôn yêu cầu là có cái sự chứng minh về cái tài khoản của mình.
Và sẽ bằng một cách nào đó truy cập vào cái đường dẫn mà các đối tượng gửi đến.
Hay là chuyển tiền cho các đối tượng, vân vân.
Thì đó là những cái dấu hiệu lừa đảo mà người dân phải hết sức cảnh giác.
Trong trường hợp mà có những cái biểu hiện của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với chính mình.
Thì cần thiết phải nhanh chóng.
Báo với các cơ quan chức năng nơi gần nhất.
Để làm sao hạn chế đến mức tối đa những cái tài sản của mình khó có khả năng thu hồi.
Và cũng là cơ sở để cho các cơ quan chức năng có thể có căn cứ.
Để từ đó mà thực hiện việc điều tra xử lý các đối tượng này trước pháp luật.
Vâng, xin được cảm ơn Trung tá Tiến sĩ Nguyễn Thị Thanh Thủy.
Phó trưởng khoa luật Học viện An ninh Nhân dân về những phân tích vừa rồi.
Để phòng tránh không bị sập bẫy lừa đảo.
Bộ Công an khuyến cáo người dân đề cao cảnh giác khi nhận các cuộc gọi đến bằng số điện thoại cố định.
Người gọi tự xưng là cán bộ các cơ quan nhà nước.
Đặc biệt là lực lượng công an để thông báo yêu cầu điều tra vụ án qua điện thoại.
Không cung cấp thông tin cá nhân, số điện thoại, địa chỉ nhà ở cho bất kỳ đối tượng nào.
Khi chưa rõ nhân thân lai lịch của người đó.
Đặc biệt, không nghe lời của các đối tượng chuyển tiền vào các tài khoản được chỉ định.
Lực lượng chức năng, nhất là lực lượng công an, viện kiểm sát, tòa án.
Nếu làm việc với người dân thì sẽ có giấy mời, giấy triệu tập gửi cho người đó.
Và làm việc trực tiếp tại các trụ sở cơ quan, không làm việc online qua mạng.
Tiếp theo là thông tin về một số chính sách mới đáng chú ý.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản gửi Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh, thành phố.
Về việc triển khai các hoạt động đầu năm học 2022 2023.
Theo đó, lễ khai giảng năm học 2022-2023 sẽ diễn ra thống nhất trên cả nước.
Vào sáng ngày 5 tháng 9 năm 2022.
Các sở giáo dục và đào tạo chủ động rà soát, bố trí, sắp xếp trường, lớp, giáo viên, nhân viên phù hợp.
Với điều kiện thực tế của địa phương và biên chế được giao theo quy định.
Rà soát, bổ sung trang thiết bị dạy học, đồ dùng, đồ chơi, sửa chữa, nâng cấp trường học, lớp học.
Ưu tiên đầu tư cơ sở vật chất, thiết bị dạy học tối thiểu đảm bảo thực hiện.
Chương trình giáo dục phổ thông năm 2018.
Bảo đảm cung cấp đủ sách giáo khoa cho học sinh, không để xảy ra tình trạng thiếu sách giáo khoa đầu năm học.
Đại diện sân bay Nội Bài cho biết, trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đơn vị nâng mức kiểm soát an ninh hàng không lên cấp độ 1 từ ngày 31 tháng 8 đến hết ngày 4 tháng 9.
Nhằm đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối cho các chuyến bay.
Theo đó, 100% hành khách, hành lý, hàng hóa, bưu gửi, đồ vật được kiểm tra.
Soi chiếu an ninh trước khi đưa vào khu vực hạn chế, cách ly, lên máy bay.
Tăng tần suất kiểm tra trực quan ngẫu nhiên đối với hành khách đã qua cổng từ mà không có báo động.
Hay đối với hành lý xách tay, ký gửi qua máy soi mà không có hình ảnh nghi vấn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Vừa ban hành kế hoạch đảm bảo thoát nước, phòng chống úng ngập.
Phục vụ nhân dân nghỉ ngơi, vui chơi dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Theo đó, công ty yêu cầu các đơn vị trực thuộc.
Kiểm tra, nạo vét, vệ sinh các miệng xả, hậu cống, ga Hàm Ếch, ga Thu.
Trên các tuyến đường đông người, nhà ga, bến xe, công viên, tuyến phố phục vụ khách tham quan, du lịch.
Để tăng cường khả năng tiêu thoát nước.
Đồng thời, các đơn vị bố trí lực lượng vớt bèo, nhặt rác, thu gom phế thải trên các sông, mương.
Bảo đảm vận hành an toàn, thông suốt hệ thống thoát nước.
Quý vị cùng đến với mục điểm báo.
Thưa quý vị, Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Văn Long đã có bài phát biểu.
Chia sẻ những kết quả đã đạt được và kinh nghiệm trong công tác phòng chống tham nhũng của Việt Nam.
Tại hội nghị thực thi pháp luật khu vực về phòng chống tham nhũng do UNODC tổ chức tại Thái Lan.
Báo Công an Nhân dân có bài viết đưa ra những con số cụ thể về nội dung này.
Theo Thứ trưởng Long, trong những năm gần đây, công tác phòng ngừa đấu tranh chống tham nhũng tiêu cực.
Tại Việt Nam đã có sự chuyển biến mạnh mẽ, có bước đột phá, ngày càng đi vào chiều sâu.
Đạt nhiều kết quả quan trọng, toàn diện và rõ rệt.
Cụ thể, từ năm 2011 đến tháng 6 năm 2022, Bộ Công an Việt Nam đã khởi tố điều tra gần 3.000 vụ án.
Với hơn 6 bị can phạm tội về tham nhũng, đã thu hồi kê biên phong tỏa tiền và các tài sản.
Trị giá khoảng 23 tỷ đồng và nhiều tài sản có giá trị khác.
Để có cái nhìn khách quan đa chiều hơn về thực trạng.
Công chức viên chức khu vực nhà nước ồ ạt xin nghỉ, chuyển việc và giải pháp cho vấn đề này.
Phóng viên Tiền Phong đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Thang Văn Phúc, nguyên Thứ trưởng Bộ Nội vụ.
Qua bài viết có nhan đề "Cán bộ viên chức nghỉ việc hàng loạt, cơ hội để nhà nước điều chỉnh chính sách".
Trong bài viết này, tiến sĩ Thang Văn Phúc, nguyên Thứ trưởng Bộ Nội vụ cho rằng.
Với cơ chế hiện hành, nhân sự khu vực công dịch chuyển sang khu vực tư sẽ còn diễn ra.
Nếu nhìn theo hướng tiêu cực sẽ thấy nhà nước mất người tài.
Còn nếu nhìn tích cực, xu hướng này cho thấy khu vực tư đã đảm đương được nhiều nhiệm vụ.
Mà nhà nước không cần thiết phải giữ, thúc đẩy kinh tế thị trường.
Cạnh tranh giữa nhà nước và tư nhân sẽ giúp cả hai cùng phát triển và xã hội được lợi.
Kỳ nghỉ mùng 2 tháng 9 đang tới gần nhưng rất nhiều hành khách vẫn nơm nớp lo lắng.
Trước tình trạng chậm hủy chuyến bay của các hãng hàng không như đợt cao điểm hè vừa qua.
Tìm thuốc giải cho bệnh chậm hủy chuyến bay là bài viết đáng chú ý trên báo Kinh tế và Đô thị.
Nói về nguyên nhân, Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thiện Tống, chuyên gia hàng không cho rằng.
Trong đợt bùng phát dịch bệnh COVID-19, tất cả những doanh nghiệp cung ứng dịch vụ.
Cho các chuyến bay đều bị thiệt hại.
Khi dịch bệnh đi qua, vấn đề lớn nhất họ phải đối mặt là thiếu nhân lực.
Ảnh hưởng lớn đến chất lượng dịch vụ.
Một nguyên nhân lớn nữa bắt nguồn từ chính các hãng hàng không.
Tất cả các hãng bay đều muốn nhanh chóng được quay đầu máy bay.
Chuyển sang chuyến bay khác trong thời gian ngắn nhất để tăng tối đa công suất.
Khai thác, nhưng càng những chuyến về sau, tỷ lệ chậm chuyến càng cao.
Sau một thời gian chững lại, thời điểm này thì số ca mắc COVID-19 tăng nhanh.
Một số tuần gần đây thì số ca mắc ghi nhận tại các tỉnh thành trên cả nước.
Luôn ở mức trên 3.000 ca một ngày, trong đó đã có nhiều ca tử vong.
Bài viết trên báo Lao động dẫn nhận định của Bộ Y tế rằng trong thời gian gần đây.
Số ca mắc mới, số ca phải nhập viện, ca nặng đang có chiều hướng gia tăng.
Nhiều địa phương đã ghi nhận các biến thể mới của virus với khả năng lây nhanh hơn biến chủng gốc.
Vậy nên tiêm vaccine là nghĩa vụ, là trách nhiệm, là quyền lợi của mỗi người.
Tiêm vaccine là để đảm bảo yêu cầu của công tác phòng chống dịch.
Người dân và trẻ em cần được tiêm vaccine đủ.